Tối ngày 25 tháng 12 tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức đón vị khách quốc tế thứ 4,6 triệu đến tham quan Hội An.
Đây là sự kiện nhằm đánh dấu những thành công trong chiến lược phát triển du lịch của tỉnh.
Đồng thời mở đầu cho chuỗi sự kiện văn hóa du lịch của tỉnh trong năm 2020.
Qua đó góp phần quảng bá, giới thiệu về hình ảnh, con người và đất nước Việt Nam nói chung và tỉnh Quảng Nam nói riêng.
Đến với đông đảo du khách trong và ngoài nước.
Vị khách thứ 4,6 triệu đến từ Vương quốc Anh.
Năm 2019 có ý nghĩa đặc biệt với du lịch Quảng Nam khi diễn ra nhiều sự kiện quan trọng.
Như kỷ niệm 20 năm đô thị cổ Hội An, khu đền tháp Mỹ Sơn được UNESCO công nhận di sản văn hóa thế giới.
10 năm Cù Lao Chàm trở thành khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Cũng trong năm 2019, ngành du lịch tỉnh Quảng Nam đạt được nhiều kết quả với nhiều giải thưởng quốc tế quan trọng.
Trong đó, thương hiệu du lịch Hội An được nhiều tạp chí uy tín trên thế giới vinh danh.
CNN của Mỹ ca ngợi Hội An là một trong những đô thị cổ đẹp nhất Đông Nam Á.
Hay thành phố văn hóa hàng đầu châu Á.
Năm nay Quảng Nam đón khoảng hơn 7,6 triệu lượt khách, tăng 17,9%, trong đó khách quốc tế tăng 21%.
Quảng Nam có 10 thị trường khách quốc tế quan trọng gồm Hàn Quốc, Úc, Anh, Pháp, Trung Quốc, Mỹ, Đức, Nhật Bản, Malaysia, Đài Loan.